Vào trưa ngày 12 tháng 9, Hà Nội ghi nhận thêm 17 ca mắc mới, trong đó 2 ca tại cộng đồng.
Số ca mắc mới được ghi nhận trên địa bàn thành phố từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 12 tháng 9 là 17 ca bệnh.
Gồm 2 ca tại cộng đồng, 2 ca tại khu vực phong tỏa và 13 ca tại khu cách ly.
Số ca mắc mới ghi nhận theo quận huyện gồm Thanh Xuân 5 ca, Thường Tín 3 ca, Hoàn Kiếm 3 ca, Đan Phượng 2 ca, Đống Đa 2 ca, Hai Bà Trưng 1 ca, Thanh Trì 1 ca.
Phân bố theo chùm ca bệnh, sàng lọc diện rộng có 3 ca, F1 của sàng lọc sốt ho 12 ca, chùm liên quan đến thành phố Hồ Chí Minh 2 ca.
Chùm sàng lọc diện rộng khu vực phong tỏa và nguy cơ cao gồm 3 ca bệnh.
Thứ nhất, NHH, nam giới, sinh năm 1999.
Số 35 ngõ Hòa Bình 4, Minh Khai, Hai Bà Trưng.
Bệnh nhân là người sống trong khu vực phong tỏa.
Ngày 11 tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm theo diện sàng lọc khu vực phong tỏa.
Ngày 12 tháng 9 có kết quả xét nghiệm dương tính.
2. NVG, nam giới, sinh năm 19.
Ba. NTTV, nữ giới, sinh năm 1946.
Cả hai bệnh nhân là ca bệnh ghi nhận tại cộng đồng ở 103.

Ngày 11 tháng 9, hai bệnh nhân được lấy mẫu theo diện sàng lọc khu vực nguy cơ cao.
Kết quả dương tính.
Chùm F1 của sàng lọc ho sốt 12 ca bệnh.
Thứ nhất, VTH, nam giới, sinh năm 1968.
Địa chỉ tại 11C ngõ 79 Khương Đình, Thượng Đình, Thanh Xuân.
Bệnh nhân là F1 của HTH được chuyển cách ly tập trung từ ngày 28 tháng 8.
Và xét nghiệm hai lần âm tính.
Ngày 11 tháng 9, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm lần ba.
Kết quả dương tính.
2. NHC, nam giới, sinh năm 1953.
Trú tại ngõ 477 Nguyễn Trãi, Thanh Xuân Nam, Thanh Xuân.
Bệnh nhân là F1 của bệnh nhân NTT được lấy mẫu xét nghiệm âm tính.
Và chuyển cách ly tập trung từ ngày 4 tháng chín.
Ngày 11 tháng 9, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm lần hai.
Có kết quả dương tính.
Bà TTL, nữ giới, sinh năm 1925.
Số 218 Lê Trọng Tấn, Khương Mai, Thanh Xuân.
Bệnh nhân là F1 của NTH được chuyển cách ly tập trung từ ngày 28 tháng 8.
Và xét nghiệm hai lần âm tính.
Ngày 11 tháng 9, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm lần ba.
Có kết quả dương tính.
4. LTC nữ giới sinh năm 1957.
Tại ngõ 332 Nguyễn Trãi, Thanh Xuân Trung, Thanh Xuân.
Bệnh nhân là F1 của LTH, được xét nghiệm 4 lần âm tính.
Và cách ly tập trung từ ngày 5 tháng chín.
Ngày 11 tháng 9, bệnh nhân xuất hiện sốt, ho.
Được lấy mẫu xét nghiệm lần thứ năm.
Kết quả dương tính.
5. TTN, nam giới sinh năm 1980.
Trú tại ngõ 326 Nguyễn Trãi, Thanh Xuân Trung, Thanh Xuân.
Bệnh nhân là F1 của TTN được chuyển cách ly tập trung.
Từ ngày 26 tháng 8 và xét nghiệm nhiều lần âm tính.
Ngày 11 tháng 9, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm tiếp.
Kết quả dương tính.
6. NKC, nữ giới, sinh năm 1979, tổ 8, có triệu chứng từ ngày 10 tháng 9.
7. NTT nữ giới, sinh năm 1979, tổ 10.
8. PTT nữ giới sinh năm 1956 tại Thanh Hà.
Các bệnh nhân đều ở Đồng Xuân, Hoàn Kiếm.
Và là F1 của bệnh nhân LBL.
Ngày 21 tháng 8 đã được cách ly tập trung và xét nghiệm hai lần âm tính.
Ngày 11 tháng 9, cả ba bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm.
Cho kết quả dương tính.
NTB, nữ giới, sinh năm 1945.
NMC, nam giới, sinh năm 1937.
Các bệnh nhân có cùng địa chỉ tại 11 trên 114 phố Ga, thị trấn Thường Tín, Thường Tín.
Là F1 bố mẹ của NTTM.
Tiếp xúc cuối vào ngày chín tháng chín.
Ngày 11 tháng 9, sau khi xác định là F1.
Các bệnh nhân được lấy mẫu và có kết quả dương tính vào ngày 12 tháng 9.
PDH, nam giới sinh năm 1987.
Xóm 2 Liên Phương, Thường Tín.
Bệnh nhân là F1 của NVD.
Tiếp xúc lần cuối vào ngày 9 tháng 9.
Ngày mười một tháng 9, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm.
Kết quả dương tính.
DTG, nữ giới, sinh năm 1993.
Trú tại tổ dân phố số 2, Thanh Liệt, Thanh Trì.
Bệnh nhân sống trong khu vực phong tỏa được xét nghiệm hai lần âm tính.
Ngày 11 tháng 9 được lấy mẫu lần 3, kết quả xét nghiệm dương tính.
Chùm liên quan đến tp hcm 2 ca.
Thứ nhất, NTV, nam giới, sinh năm 1991, Thọ An, Đan Phượng.
2. HVT, nam giới, sinh năm 1994, Thọ Xuân, Đan Phượng.
Các bệnh nhân là người từ thành phố Hồ Chí Minh về Hà Nội ngày 6 tháng 9.
Được lấy mẫu xét nghiệm lần một âm tính và chuyển đi cách ly tập trung.
Ngày 10 tháng 9, các bệnh nhân xuất hiện triệu chứng.
Được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Từ ngày 29 tháng 4 đến nay, trên địa bàn thành phố ghi nhận 3.779 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.595 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly 2.184 ca.